Xử lý rất nặng nề về hành vi này. Thế nhưng hiện nay tình trạng này không chỉ xảy ra ở nông thôn nữa mà ngay giữa lòng thủ đô, các nhà thầu thi công các công trình cũng quây rạp lấn chiếm lòng đường, thậm chí chiếm đến hàng tháng, hàng năm trời.